Tiếp ông Yanai Tadashi, Tổng giám đốc kiêm Chủ tịch Tập đoàn Fast Retailing của Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao hoạt động đầu tư kinh doanh của tập đoàn Fast Retailing tại Việt Nam.
Với dân số hơn 96 triệu người, Việt Nam là thị trường tiềm năng cho các sản phẩm may mặc của Nhật Bản.
Và sự đóng góp của tập đoàn tại Việt Nam sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Đồng thời các sản phẩm may mặc của tập đoàn đã góp phần đa dạng hóa lựa chọn cho người tiêu dùng của Việt Nam.
Ông Yanai Tadashi khẳng định ngoài các sản phẩm may mặc ở thị trường Việt Nam.
Thời gian tới, tập đoàn sẽ triển khai thêm hệ thống bán lẻ ở Việt Nam.
Ông cho biết từ tháng 11 năm 2018, tập đoàn đã có chương trình đào tạo cho các sinh viên Việt Nam.
Học tập không chỉ ở Nhật mà còn ở các nước Đông Nam Á.
Để tương lai trở thành những người đại diện của tập đoàn không chỉ ở Việt Nam mà cả trên thế giới.
Ông cũng kiến nghị về việc sớm giải quyết giấy phép xây dựng và giấy phép bán lẻ.
Để mở rộng việc đầu tư kinh doanh của tập đoàn.